Trong những năm qua, một số xã của huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An đã chuyển đổi cây trồng có hiệu quả.
Trong đó một số vùng đất chuyển sang trồng ngô sinh khối cho thu nhập cao.
Xã Nghĩa Thịnh được đánh giá là một trong những địa phương triển khai vụ đông xuân tốt nhất của huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Năm 2018, Nghĩa Thịnh trồng hơn 60 hectare ngô sinh khối, chủ yếu là giống ngô PSC 102.
Với thời tiết ít mưa bão, thuận lợi cho bà con sản xuất nên năng suất vụ này đạt từ 2,3 đến 2,5 tấn trên một sào.
Với chủ trương thâm canh không bằng tăng vụ, đây là năm thứ năm người dân xã Nghĩa Thịnh, huyện Nghĩa Đàn trồng 3 vụ ngô trên một năm.
Để bao tiêu sản phẩm, chính quyền xã đã ký kết hợp đồng cung cấp ngô nguyên liệu cho doanh nghiệp chăn nuôi bò sữa trên địa bàn.
Một năm có thể trồng 3 đến 4 vụ, với giá thu mua như hiện nay, mỗi hectare ngô có thể cho thu nhập trên 70 triệu đồng một vụ.
Sau khi đã trừ chi phí vật tư và công lao động, người nông dân còn được lãi khoảng từ 50 đến 60 triệu đồng.
Với người nông dân, đây là tín hiệu vui và hy vọng mới cho người nông dân để làm giàu chính đáng trên mảnh đất của mình.